Để kịp thời thực hiện khai báo y tế toàn dân theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Mới đây, Trường Đại học Y Dược Cần Thơ đã điều động hơn 1.000 sinh viên tham gia phối hợp thực hiện hỗ trợ người dân khai báo y tế.
Phục vụ phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn toàn tỉnh.
Những tình nguyện viên này là sinh viên đang học năm thứ 5 tại trường Đại học Y Dược Cần Thơ.
Những khó khăn mà tụi em gặp phải là thường là những người lớn tuổi là không có chứng minh nhân dân.
Hay là tìm không thấy thì người nào không có smartphone thì em có thể khai báo giúp.
Nếu như người dân không có nhà thì tụi em sẽ ghi lại cái địa chỉ đó.
Và sau khi đi một vòng thì tụi em sẽ quay lại và giúp gia đình đó khai báo.
Nhận biết được sự nguy hiểm của dịch bệnh nên các em đi đến đâu đều nhận được sự ủng hộ rất nhiệt tình từ bà con.
Đặc biệt đối với người cao tuổi có bệnh lý nền.
Từng thành viên luôn dành nhiều thời gian hơn để tư vấn, hướng dẫn cách chăm sóc, giữ gìn thân thể tốt hơn.
Rất cảm động vấn đề sinh viên của mình ở Việt Nam mình cũng trên thế giới cũng chưa có được như vậy.
Sinh viên của mình rất nhiệt tình, chấp nhận sự hy sinh ra để lo cho đất nước.
Thì thấy cũng hài lòng là cái việc tư vấn rồi này hỗ trợ cho mình biết là về thông tin như vậy đó.
Rất là niềm nở vui vẻ, không đến nỗi khó.
Theo kế hoạch.
Đến ngày 10 tháng 4, chiến dịch hỗ trợ y tế tự nguyện sẽ phải hoàn thành 1.236.000 người.
Thuộc 359.375 hộ dân trên toàn địa bàn thành phố.
Ngoài ra trước đó, Trường Đại học Y Dược Cần Thơ cũng thành lập đội phản ứng nhanh phòng chống dịch COVID-19.
Với sự tham gia của 453 sinh viên.